Nhân kỷ niệm 93 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam 21 tháng 6 năm 1925, 21 tháng 6 năm 2000.
Tại buổi giao ban báo chí thường kỳ do Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Hội Nhà báo Việt Nam phối hợp với Đài Tiếng Nói Việt Nam tổ chức, sáng nay, Phó Thủ tướng.
Chính phủ Vũ Đức Đam đã gửi lời chúc mừng đến đội ngũ những người làm báo trong cả nước.
Tại buổi giao ban, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chia sẻ những khó khăn thách thức của các cơ quan báo chí.
Và những người làm báo đang phải đối mặt, sự phát triển của công nghệ, sự ra đời của các loại hình.
Mô hình hoạt động báo chí truyền thông mới đặt ra thách thức không nhỏ trước yêu cầu thông tin chính xác.
Kịp thời, bảo đảm định hướng của một nền báo chí cách mạng trước nhiều luồng thông tin khác nhau.
Đánh giá rất cao nỗ lực của các cơ quan báo chí và đội ngũ các phóng viên, nhà báo trong cả nước.
Phó Thủ tướng tin tưởng đội ngũ những người làm báo Việt Nam sẽ vượt qua thách thức.
Nắm bắt cơ hội để phát triển mạnh mẽ hơn nữa, làm tròn nhiệm vụ được giao, đồng hành cùng đất nước đổi mới.